Tết Nguyên đán với sinh viên trong nước là sự háo hức, mong chờ được trở về bên gia đình.
Còn với nhiều sinh viên nước ngoài đang theo học ở các trường đại học cao đẳng ở Việt Nam.

Ăn Việt, nghe bạn bè kể về Tết cổ truyền nên cậu quyết định ở lại ăn Tết Nguyên đán Mậu Tuất để có dịp tìm hiểu sâu về văn hóa.
Dịp Tết Nguyên đán này, Cộ có dịp tìm hiểu thêm về phong tục, tập quán của người Việt trong ngày Tết, những món ăn, lời chúc đầu năm mới.

Dù ăn Tết tại nhà bạn bè của mình hay đi du lịch đón Tết, đó đều là những trải nghiệm thú vị với các bạn sinh viên để nhớ và yêu hơn Tết cổ truyền nói riêng và đất nước con người Việt Nam nói chung.
Tôi cố gắng tận hưởng không khí Tết trong quãng thời gian ngắn ngủi ở Việt Nam.
Để trước khi hoàn thành khóa học trở về nước, tôi muốn lưu giữ lại cho bản thân và có thật nhiều câu chuyện để kể lại cho gia đình, bạn bè ở Lào hiểu về nước Việt Nam xinh đẹp.
Có thể tiệc chào đón cũng chỉ vài chiếc bánh, nhưng sự chia sẻ của chính các du học sinh với nhau đã giúp họ thắp lên ngọn lửa xua tan đi giá lạnh của mùa đông, nỗi nhớ nhà để cùng nhau chào đón khoảnh khắc thiêng liêng năm mới tại Việt Nam.